Đối tượng LVT sẽ bị cơ quan cảnh sát điều tra có thẩm quyền khởi tố về tội danh giết người với các tình tiết định khung như sát hại người dưới 16 tuổi, sát hại người có tính chất côn đồ được quy định tại điểm B, C, N, khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự, có khung hình phạt cao nhất từ 12 đến 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, do khi thực hiện hành vi phạm tội, LVT chưa đủ tuổi thành niên.
Trong khi đó, theo quy định tại Điều 39, Điều 40, khoản 5, Điều 91 Bộ Luật Hình sự, quy định không áp dụng hình phạt tù chung thân hoặc tử hình đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Như vậy, căn cứ quy định tại khoản 2, điều 101 Bộ Luật Hình sự, hình phạt cao nhất mà LVT phải đối mặt là tù có thời hạn.
Cụ thể, điều luật quy định đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội, nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Do đó, theo các quy định nêu trên, khi bị khởi tố, điều tra, truy tố và xét xử về tội danh sát hại người, mức hình phạt cao nhất mà LVT có thể phải đối mặt là 12 năm tù.
Qua sự việc cho thấy, có tình trạng học sinh thiếu và yếu về các kỹ năng, kiến thức về tình dục, giới tính.
Đồng thời đặt ra hồi chuông cảnh tỉnh đối với tình trạng phạm tội.
Trong lứa tuổi học sinh.
Vụ nữ sinh bị sát hại phi tang ở vườn chuối khiến dư luận bàng hoàng kinh hãi.
Nén lại nỗi đau mất con, gia đình của nạn nhân NTD vừa tổ chức lễ tang, mai táng theo phong tục truyền thống.
Nhìn đứa trẻ còn ẵm ngửa, ngằn ngặt khóc trong đám tang người mẹ sinh năm 2009 vừa bị sát hại, nỗi đau của gia đình tăng thêm gấp bội.
Vụ nữ sinh bị sát hại, phi tang ở vườn chuối khiến dư luận bàng hoàng, kinh hãi.
Nén lại nỗi đau mất con, gia đình nạn nhân NTD vừa tổ chức tang lễ, mai táng theo phong tục truyền thống.
Nhìn đứa trẻ còn ẵm ngửa, ngằn ngặt khóc trong đám tang người mẹ sinh năm 2009 vừa bị sát hại, nỗi đau của gia đình tăng thêm gấp bội.
Từ đầu thôn, không khí tang thương như bao trùm, rất đông người thân, bạn bè, họ hàng của nữ sinh đã tới nhà thăm hỏi, động viên gia đình.
Điều ám ảnh nhất trong đám tang của Đê đó là tiếng gào khóc đòi con của mẹ Đê.
Từ khi đến hiện trường phát hiện con gái đến giờ, lúc nào chị cũng giàn giụa nước mắt.
Xót xa hơn là nhìn thấy đứa bé 5 tháng tuổi, con của D và T, nghi phạm vụ án.
Em bé thi thoảng lại ngằn ngặt khóc như khát sữa, thiếu hơi mẹ.
Gia đình nạn nhân xót xa chia sẻ, thiếu nữ D sinh con vào cuối tháng 12 năm 2000.
Sau khi sinh con, gia đình đã làm đơn xin thôi học cho em D.
Mọi người trong gia đình cũng biết D và T yêu nhau.
Biết cháu bé con D sinh ra là con của T.
Gia đình cũng không truy cứu gì thêm, cũng chưa từng đòi hỏi trách nhiệm gì với T.
Vì gia đình đối tượng éo le, bản thân cũng còn trẻ con.
Kể từ lúc sinh con đến nay, chưa lần nào thấy T hay người thân tới thăm nom con.
Việc chăm sóc đứa trẻ do bố mẹ nữ sinh D thay phiên nhau đảm nhiệm.
Ông T, bố nữ sinh D chết lặng trước nỗi đau mất con, thậm chí còn không thể khóc.
Ông Tê hận vì thời điểm trưa ngày 12 tháng 4, lần cuối nhìn thấy con gái.
Đã không ngăn cản D sang nhà gặp T.
Ông nhớ lại, khi con gái xin phép bố mẹ cho sang nhà T.
Với lý do ra mắt gia đình, ông đã có linh cảm xấu, không muốn cho con gái đi.
Nhưng sau đó, ông đồng ý và yêu cầu con phải về nhà sớm.
Đến khoảng 14 giờ ngày 12 tháng 4, cháu Đê đi xe đạp tới nhà nghi phạm.
Năm phút sau, cháu quay về cất xe vì có người đón.
Đến 15 giờ, ông Tê rất nóng ruột khi không thấy con gái về.
Bận trông cháu ngoại, con gái của Đê, ông chưa đi tìm được ngay.
Khoảng 16 giờ, ông Tê cùng người thân tìm tới nhà của nghi phạm để hỏi tung tích.
Thấy đôi dép giống của con gái ở đó, nhưng T nói không gặp được D.
Hôm sau, ông Tê lại đến nhà nghi phạm để tìm con gái, nhưng không thấy đôi dép nữa.
Tối 19 tháng 4, ông nhận được tin báo của công an đã tìm thấy cháu D tử vong.
Cũng liên quan đến vụ án trên, Thượng tá Võ Xuân Trọng, trưởng công an huyện An Dương cho biết thêm.
Nút thắt của vụ án đã được làm rõ, hiện tại hung thủ đã nhận tội.
Bước đầu, cơ quan điều tra nhận định.
Nguyên nhân gây ra vụ án đau lòng này là xuất phát từ chuyện tình cảm.
Trước đó không lâu, ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trương Nhật Nhớ.
Sinh năm 1994, quê Quảng Nam, mức án tử hình về hành vi sát hại người cũng vì mâu thuẫn tình cảm.
Thực hiện kế hoạch đoạt mạng tình nhân, Trương Nhật Nhớ mua chất độc dự định ra tay với người tình.
Sau đó cũng muốn tự chấm dứt cuộc sống của chính bản thân.
Ở hàng ghế dành cho gia đình bị hại, mẹ của chị Đỗ Xuân Hát.
Sinh năm 1995 ở Thanh Trì, Hà Nội, nạn nhân của vụ án khóc nức nở.
Người mẹ đã từng vui mừng khi con gái đưa bạn trai về nhà giới thiệu.
Bà không thể ngờ bạn trai của con bà lại là người đàn ông đã có vợ con và gây ra sự bi thảm cho con gái bà.
Thời điểm tháng 9 năm 2022, Trương Nhật Nhớ và chị Đỗ Xuân Hát cùng là nhân viên của một ngân hàng.
Cả hai nảy sinh tình cảm yêu đương nam nữ.
Từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2023, giữa hai người phát sinh nhiều mâu thuẫn.
Nên chị Hát chủ động chia tay và tránh mặt nhớ.
Do không được chị Hát đáp lại tình cảm nên Nhớ bực tức, lên kế hoạch sát hại người yêu rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Thậm chí, Nhớ còn nhiều lần nhắn tin đe dọa, nếu chị Hát không quay lại, anh ta sẽ ra tay với chị.
Thực hiện kế hoạch, nhớ mua một chai axit sulfuric, khoảng 500 g chất độc cyanua.
với ý định sẽ tạt acid vào người chị Hát.
Sau đó sẽ dùng chất độc cyanur để tự chấm dứt cuộc sống.
Anh ta cất cyanua cùng đôi găng tay vào trong cốp xe máy.
Khoảng 4 giờ ngày 13 tháng 9 năm 2023, Nhớ thức dậy, lấy 6 lon bia trong tủ lạnh ra uống hết.
Khi trong người đã có hơi men, anh ta để dao vào túi quần.
Lấy chai dung dịch acid bỏ vào túi ni lông, treo vào móc treo hàng trên xe máy.
Khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, Nhớ điều khiển xe máy đến khu vực đường Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì.
Để chờ sẵn chị Hát đi làm qua.
Vừa thấy người yêu đi đến, bị cáo điều khiển xe máy chạy song song với xe của chị Hát.
và yêu cầu chị dừng xe để nói chuyện.
Chị Hát không đồng ý mà tiếp tục di chuyển đến địa phận thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Trong khi đó, Nhớ vẫn bám theo sau chị.
Thấy vậy, chị Hát điều khiển xe rẽ vào sân nhà ông Đinh Văn Trung ở thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Nhớ cũng điều khiển xe đi theo, đỗ xe bên cạnh xe của người yêu rồi tiến đến kéo tay, yêu cầu Hát đi ra ngoài để nói chuyện.
Trong lúc chị Hát cương quyết từ chối, Nhớ rút con dao đã chuẩn bị từ trước tấn công nạn nhân.
Ngay sau khi gây án.
Nhớ bị mọi người khống chế, bắt quả tang và đưa về trụ sở công an.
Về phía nạn nhân, dù được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do thương tích quá nặng nên đến khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày đã tử vong.
Tại tòa, bị cáo Trương Nhật Nhớ thừa nhận mình có quan hệ yêu đương với chị Hát khi đã có vợ con.
Và Hát cũng biết điều đó.
Theo lời khai của Nhớ, thời điểm xảy ra vụ án, anh ta rơi vào trầm cảm, dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực.
Bị cáo chuẩn bị dao với mục đích đi gặp người yêu để đe dọa.
Bảo vệ quyền và lợi ích của phía bị hại công bố lời khai của chị họ chị Hát.
Người này nói rằng chị Hát nhiều lần tâm sự với mình việc bị Nhớ lừa dối tình cảm.
Chị Hát đòi chia tay với bị cáo do phát hiện anh ta đã có gia đình.
Mẹ chị Hát cho hay, nhiều lần nhớ đến nhà bà chơi.
Nhưng chưa bao giờ anh ta cho biết việc mình đã có gia đình.
Khi con gái bà muốn dứt khoát chuyện tình cảm.
Nhớ đã đe dọa khiến chị Hát hàng ngày phải đi làm bằng taxi.
Cho đến một hôm, nhờ nhắn tin xin lỗi.
Bảo con gái của bà cứ đi làm bình thường.
Anh ta đã về quê. Vì vậy con gái bà yên tâm đi làm bằng xe máy.
Để rồi bị sát hại thảm thương.
Người nhà bị hại yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định.
Về phần dân sự, buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần theo quy định là 280 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo còn phải bồi thường chi phí phục vụ trôn cất cho chị Hát.
Và 50 triệu đồng là các khoản chi phí phát sinh khác.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.